Mới đây, Công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã bắt giữ đối tượng làm quen qua mạng xã hội để cưỡng đoạt tài sản. Khoảng tháng 6 năm 2015, chị Phạm Thị Hằng, trú tại xã Phạm Ngũ Lão, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên có quen biết đối tượng Vũ Văn Hợi, trú tại xã Thái Dương, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương qua mạng Zalo.
Khi nói chuyện qua mạng xã hội, Hợi nói mình đã ly hôn và muốn có mối quan hệ với chị Hằng.
Sau đó chị Hằng phát hiện Hợi vẫn chưa ly hôn với vợ nên chị Hằng đã chủ động chấm dứt tình cảm.
Nhưng Hợi không đồng ý mà còn đăng đoạn video Hợi và chị Hằng quan hệ tình cảm lên mạng xã hội Zalo và Facebook.
Sau đó Hợi liên tục gọi điện thúc giục để ép buộc chị Hằng phải nhanh chóng chuyển 20 triệu đồng qua tài khoản ngân hàng thì mới gỡ đoạn video đó xuống.
Xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, Công an huyện Kim Động đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh truy bắt đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trong thời gian ngắn, Công an huyện Kim Động đã điều tra làm rõ và bắt giữ Hợi trong sự ngỡ ngàng của đối tượng.
Các mối quan hệ của bị can Hợi và gia đình.
Bạn bè của Hợi thì đã thu thập và xác minh được số điện thoại của hiện tại của Hợi đang dùng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động đã thành lập một tổ truy bắt đối tượng có quyết định truy nã tại thị trấn Kẻ Sặt.
Tôi đăng clip lên là mang tính chất là vì là cô ấy cũng đã chụp ảnh của hai đứa chúng tôi là không mặc áo, chụp ngang người gửi cho một người bạn.
Tôi làm ở bên Trung Quốc và lúc tôi làm cái việc này tôi cũng không lường trước được cái hậu quả nghiêm trọng như thế này. Sau đây.
Sau này tôi đã nhận ra là cái mức độ nghiêm trọng.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến danh dự, thứ hai nữa là ảnh hưởng đến cuộc sống của tôi hiện tại và sau này.
Tôi cũng rất là hối hận việc tôi đã làm.
Hiện Công an huyện Kim Động ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối tượng Vũ Văn Hợi về tội cưỡng đoạt tài sản.
Vụ việc trên chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc liên quan đến việc làm quen qua mạng xã hội để tống tiền bạn gái thời gian qua.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Theo cơ quan công an, bên cạnh tính năng kết nối, chia sẻ, giao lưu bạn bè thì mạng xã hội đã nảy sinh nhiều mặt trái mà người dùng cần hết sức cảnh giác.
Vì vậy, các chị em phụ nữ khi tham gia các trang mạng xã hội không nên đặt niềm tin mù quáng vào những người mới quen qua mạng để dẫn đến các vụ việc đau lòng như trên.